Liên quan tới việc hàng trăm người tụ tập phản đối xây bến số 3 cảng container Long Sơn.
Cơ quan công an vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự gây dối trật tự công cộng.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được, Công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa ra lệnh khám xét.
Khẩn cấp chỗ ở đối với Cao Thị Lĩnh, sinh năm 1991, trú tại thôn Hà Đông, xã Hải Hà.
Sau khi khám xét, công an cho biết đã thu giữ nhiều tài liệu liên quan tới việc tổ chức kích động.
Đông người chống đối xây dựng cảng. Ngoài Cao Thị Lĩnh, cơ quan công an cũng đã triệu tập.
Một số người khác lên làm việc. Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin.
Từ ngày 18 đến ngày 23 tháng 10, một bộ phận người dân xã Hải Hà thường xuyên tập trung.
Tại khu vực xây dựng bến số 3 dự án cảng container Long Sơn và trụ sở ubnd xã Hải Hà.
Để thể hiện quan điểm không đồng thuận cho chủ đầu tư triển khai dự án.
Mặc dù đã được cấp ủy, chính quyền, đoàn thể thị xã Nghi Sơn và xã Hải Hà liên tục tuyên truyền.
Về ý nghĩa của dự án, chủ trương và cơ sở pháp lý xây dựng cảng cũng như việc triển khai xây dựng dự án.
Ít ảnh hưởng tới ngư trường khai thác, môi trường, tạo cơ hội phát triển kinh tế địa phương.
Và việc làm cho người dân.
Với hành vi cướp giật tài sản, hai đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bình Minh.
Tỉnh Vĩnh Long tạm giữ để điều tra.
Trước đó, Trần Minh Luân điều khiển xe mô tô chở Trần Văn Sang đến trước cổng khu công nghiệp.
thì phát hiện chị phạm thị xã bình minh
Phạm Thị Ngọc Cẩm điều khiển xe mô tô đi một mình, áp sát rồi giật lấy điện thoại.
Tuy nhiên lúc đó ngay giờ công nhân đi làm đông nên hai đối tượng không thể chạy nhanh.
Nạn nhân đã chạy theo truy hô cùng người dân bắt giữ hai đối tượng, giao cho công an xử lý.
Qua kiểm tra xe hai đối tượng trên, lực lượng công an phát hiện còn một biển số xe mô tô được cất giấu trong xe.
Trong thời gian gần đây, tình hình trộm cắp tài sản trên địa bàn thị xã Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh diễn biến phức tạp.
Các đối tượng lợi dụng đêm tối, sự lơ là, mất cảnh giác trong quản lý tài sản của chủ sở hữu để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Mặc dù thủ đoạn này không mới, thế nhưng vẫn còn nhiều người dân sơ hở trong việc bảo vệ tài sản của mình.
Vô tình đã tạo ra kẽ hở cho tội phạm trộm cắp tài sản hoạt động.
Đây là hai đối tượng Phùng Đắc Triệu ở phường Đào Viên, thị xã Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Và Nguyễn Viết Tiến ở thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu vừa bị công an thị xã Quế Võ bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Do Triệu từng làm công nhân trong công ty trách nhiệm hữu hạn Green Wing Solar Technology.
Ở khu công nghiệp Quế Võ 3, phường Việt Hùng nên thông thạo địa bàn.
Để có tiền chi tiêu, Triệu bàn bạc thống nhất với Tiến đột nhập công ty trộm cắp tài sản.
Đấu tranh bước đầu, công an thị xã Quế Võ làm rõ, từ ngày 8 đến ngày 24 tháng 10.
Triệu và Tiến đã đột nhập vào công ty 6 lần và trộm cắp 53 thùng hàng thành phẩm trị giá khoảng 250 triệu đồng.
Công ty có để chỗ thùng hàng ở bên ngoài và được phủ bạt đen.
Bọn em có nhảy vào và vén bạt đen ra và bê ra và đặt lên valet.
Cái cuộn hàng đấy nó mỗi một cuộn hàng nó nặng tầm độ 70 cân, thì bọn em bê và đặt lên ba lết, bọn em bê hất ra bên ngoài.
Trước đó qua công tác điều tra.
Công an thị xã Quế Võ phát hiện và bắt giữ Bàn Giao Hiền ở huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng về hành vi trộm cắp tài sản.
Lười lao động, Hiền thường đi bộ lang thang dọc các dãy nhà trọ.
Khi phát hiện người dân sơ hở, Hiền nhanh chóng trộm cắp xe máy, tài sản trong khu nhà trọ.
Quá trình đấu tranh, Hiền khai nhận đã gây ra 3 vụ trộm cắp xe máy và một vụ đột nhập phòng trọ trộm cắp hơn 5 triệu đồng.
Với tổng giá trị gần 60 triệu đồng.
Ngoài các biện pháp xử lý nghiêm minh của pháp luật và trách nhiệm của cơ quan công an.
Thì mỗi người dân, cơ quan doanh nghiệp trên địa bàn cũng cần nâng cao cảnh giác.
Không nên chủ quan lơ là, cần có biện pháp quản lý, bảo vệ tài sản.
Không để các đối tượng xấu có cơ hội để thực hiện hành vi phạm tội.
Tổng lượng khách quốc tế đến Việt Nam đạt gần 10 triệu lượt, vượt xa kế hoạch đề ra từ đầu năm.
Theo Cục Du lịch Quốc gia, riêng trong tháng 10, Việt Nam đã đón 1,1 triệu lượt khách quốc tế.
Đánh dấu tháng thứ tư liên tiếp ngành du lịch đón trên 1 triệu lượt khách quốc tế.
Hàn Quốc tiếp tục là thị trường khách đến Việt Nam nhiều nhất trong 10 tháng năm 2022.
Với 2,9 triệu lượt, thị trường Trung Quốc xếp ở vị trí thứ hai.
Số lượng khách từ hai thị trường này chiếm 42% tổng lượng khách quốc tế đến Việt Nam.
Tiếp theo là Mỹ, Đài Loan, Nhật Bản.
Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam cho biết với những nỗ lực vượt khó của toàn ngành thời gian qua.
Tổng lượng khách quốc tế đến Việt Nam đã vượt xa kế hoạch đề ra từ đầu năm.
Là 8 triệu lượt.
Lễ hội hóa trang Halloween hay còn gọi là lễ hội ma quỷ được diễn ra vào ngày 31 tháng 10 hàng năm.
Và đây là lễ hội ngày càng được nhiều người Việt Nam đón nhận và hưởng ứng.
Vì thế thị trường sản phẩm đồ chơi, phụ kiện trang trí hóa trang cũng trở nên sôi động và đắt khách.
Thời điểm này, các cửa hàng dọc tuyến phố Hà Nội như Hàng Mã, Lương Văn Can đã bày bán nhiều vật phẩm hóa trang.
Đồ chơi phục vụ nhu cầu tăng cao.
các cửa hàng dọc tuyến phố hà nội như hàng bá lương văn can đã bày bán nhiều vật phẩm hóa trang
đồ chơi phục vụ nhu cầu tăng cấp
Các sản phẩm hóa trang bán chạy là các phụ kiện, trang phục hóa trang thành các nhân vật hoạt hình.
Giá các loại đồ chơi này giao động từ 100 đến 300 nghìn đồng một sản phẩm.
Ngoài ra một số loại như áo choàng phù thủy, bí ngô, tơ nhện, các loại mặt nạ, mũ ma quỷ với giá 80 đến 150 nghìn đồng một loại cũng được người mua lựa chọn.
Từ đầu tháng 10, các tiểu thương đã liên tục nhập hàng mới về bán để đáp ứng nhu cầu của khách hàng.

Không rõ nguồn gốc xuất xứ. Theo khuyến cáo, các bậc phụ huynh nên lựa chọn các cửa hàng có uy tín và chọn mua những món đồ chơi Halloween an toàn.
Những sản phẩm đồ chơi này tuy có giá thành cao hơn nhưng có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng và chất lượng đã được kiểm định, bảo đảm những quy định về an toàn cho trẻ nhỏ.
Gây ra tai nạn làm một bảo vệ dân phố tử vong, Nguyễn Trung Hậu sinh năm 1976 quê ở Đồng Nai đã bị công an thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra.
Theo điều tra ban đầu vào tối ngày 27 tháng 10.
Công an phường Khánh Bình phối hợp cùng lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng và cảnh sát cơ động công an tỉnh Bình Dương tổ chức tuần tra vũ trang đảm bảo an toàn giao thông.
Anh Bùi Văn Duẫn sinh năm 1987 điều khiển xe mô tô chở theo anh Dương Thanh Hào sinh năm 1981 cùng là bảo vệ dân phố phường Khánh Bình có mặt tại ngã ba cầu Khánh Vân, phường Khánh Bình.
Lúc này xe container biển số kéo theo rơ móc do Nguyễn Trung Hậu điều khiển bị mất lái gây ra tai nạn với xe mô tô do anh Duẫn điều khiển.
Vụ tai nạn làm anh Hào tử vong tại hiện trường, anh Duẫn bị thương được đưa đi cấp cứu.
Qua làm việc, tài xế khai nhận do buồn ngủ nên đã gây ra vụ tai nạn trên.
Còn với hành vi vượt ẩu gây ra nguy hiểm trên đèo Mimosa, một tài xế sinh năm 1992 trú tại thành phố Hồ Chí Minh vừa bị công an tỉnh Lâm Đồng xử phạt hành chính 5 triệu đồng, tước bằng lái xe 2 tháng.
Trước đó vào khoảng 10 h 30 phút ngày 13 tháng 10.
Tài xế này điều khiển xe tải chở hàng lưu thông trên quốc lộ 20 theo hướng Bảo Lộc Đà Lạt. Khi đi qua đèo Mimosa.
Dù ở làn cùng chiều và làn ngược lại đang có rất nhiều phương tiện di chuyển.
Thế nhưng tài xế này vẫn bất chấp bấm còi inh ỏi, điều khiển xe tải lấn sang làn đường bên trái để vượt lên.
Hành vi trên gây nguy hiểm cho nhiều phương tiện và rất may không có tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Tại cơ quan công an, tài xế thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng đã lập hồ sơ vi phạm hành chính theo quy định.